Vị thân mến, Quy Nhơn không chỉ nổi tiếng với những bãi biển xinh đẹp.
Mà còn được biết đến với những món ẩm thực trứ danh.
Được người dân và du khách gần xa yêu thích.
Và ngày hôm nay hãy bắt đầu một ngày mới với món bún cá Quy Nhơn.
Món ăn này được người dân Quy Nhơn sử dụng làm bữa sáng, bữa trưa, bữa chiều cũng như bữa tối.
Và bây giờ cùng thưởng thức với Đức Minh nhé.
Bún chả cá Quy Nhơn từ lâu đã khẳng định thương hiệu riêng của mình.
Đến Quy Nhơn, du khách khó có thể bỏ qua món bún chả cá.
Bún chả cá Quy Nhơn không chỉ nổi tiếng vì miếng chả cá dày, mịn và đều miếng.
Để khi ăn có thể cảm nhận vị thơm của cá biển.
Vị ngọt dịu nơi đầu lưỡi.
Nước bún thanh ngọt, chả dai thơm nồng.
Thêm chút vị cay của rau.
Thơm, rau quế hòa vào nhau.
Tạo thành một chỉnh thể hài hòa.
Làm món ăn thêm phần hấp dẫn. Em vừa thưởng thức tô bún cá Quy Nhơn ở đây và em thấy là có rất là nhiều loại nguyên liệu. Thì vậy những cái nguyên liệu này thì có nguồn gốc từ đâu? Đặc sản ở đây là coi như bún chả.
Nguyên liệu chính đó là từ cá thu mình làm ra, mình bào cá, xong rồi lấy xương của cá thu, mình nấu lên hầm làm ra nước vị cá nó ngọt.
Ăn từ bún cảm thấy nó ngon hơn.
Bún chả cá nó còn có thêm là bún thập cẩm nữa.
Trong cái tô thập cẩm thì nó có chả cá, riêu, sứa.
Là tạo thành món ăn nó đa dạng hơn.
Ngon hơn. Đây là toàn là.
Tất cả các món ăn này đều là nhà làm hết.
Bún cá Quy Nhơn này thì có ý nghĩa như thế nào trong đời sống ẩm thực của người Quy Nhơn, cũng như là các du khách đến đây thì họ cảm nhận như thế nào về món bún cá này ạ? Món này là như một món.

Giống như bún bò Huế, bún chả cá Quy Nhơn đã khẳng định được thương hiệu.
Bởi không chỉ người Bình Định mới thích ăn bún chả cá.
Mà cả du khách trong và ngoài nước cũng xem đó là món ăn khoái khẩu.
Bên cạnh bún chả cá, bánh xèo tôm nhảy cũng là một đặc sản nước tiếng.
mà thực khách không thể bỏ lỡ khi đến với Quy Nhơn, Bình Định.
Bánh xèo tôm nhảy hay còn gọi là bánh xèo Bình Định.
Khác với chiếc bánh xèo xứ Huế nho nhỏ hay chiều rộng quá khổ của bánh xèo Nam Bộ.
Bánh xèo Bình Định có độ lớn vừa phải nhưng gói ghém vào trong đó.
Tất cả những gì tinh túy nhất của đất trời.
Bánh xèo Bình Định ngon là nhờ các nguyên liệu làm nên món ăn này.
Đều có xuất xứ từ các đặc sản địa phương.
Chào anh Hùng ạ, rất vui khi hôm nay được ghé thăm nhà hàng của mình.
Và để được tìm hiểu về cái món bánh xèo tôm nhảy này.
Món bánh xèo tôm nhảy này thì có nguồn gốc từ đâu?
Và tại sao nó lại có cái tên đặc biệt là bánh xèo tôm nhảy ạ?
Thì món bánh xèo tôm nhảy thì có nguồn gốc từ Phước Sơn.
Trước đây, nơi đó một địa danh rất nổi tiếng, có món bánh xèo tôm nhảy.
Mà vì sao nơi đó?
Là bánh xèo ngon và vì sao gọi tôm nhảy.
Tôm nhảy được đánh bắt từ cái đầm, đầm Thị Nại.
Là cũng thuộc thị trấn thuộc vị trí của gần Phước Sơn.
Thì nguồn tôm ở đó thì đặc biệt đó là nước lợ.
Tôm nó rất ngọt, vỏ rất mềm.
Trước đây bánh xèo truyền thống thì mỗi đĩa bánh xèo chỉ có một con tôm mà thôi.
Thì về sau này nó phát triển về thương hiệu bánh xèo Tôm Nhảy.
Thì cái chất lượng của bánh xèo nó cao hơn nhiều.
Mỗi lát bánh xèo thì khoảng 8 đến 10 con tôm.
Mà đặc biệt đây là tôm đất.
Với tên gọi là bánh xèo tôm nhảy thì nó có cái đặc thù riêng của loại bánh.
Con tôm khi được đánh bắt từ đầm về thì sẽ được cắt bỏ đầu, bỏ đuôi để khô ráo.
Khi chúng ta đút bánh xèo thì trên cái chảo dầu thiệt nóng.
Thì người đầu bếp sẽ phải gấp từng con tôm bỏ vào trong chảo dầu lúc đó đang rất nóng.
Thì lúc đó kết hợp với lửa thì con tôm nó nhảy lên.
Thì lúc đó.
Hình thành cái tên gọi là bánh xèo tôm nhảy.
Món bánh xèo tôm nhảy này thì chúng ta sẽ thưởng thức như thế nào?
Và chúng ta sẽ ăn kèm với những loại gia vị cũng như nguyên liệu như thế nào ạ?
Đối với món bánh xèo tôm nhảy thì sẽ ăn các loại rau kèm.
Món rau chính để mà kết hợp với món bánh xèo thành một thương hiệu của du lịch Bình Định mình thì nó có món rau mầm.
Ăn bánh xèo phải kết hợp với rau mầm.
Nó thể hiện cái vị ngon của bánh xèo.
Bởi vì cái rau mầm nó rất đặc biệt.
Là khi mình ăn vào mình cảm giác nó rất ngọt, rất nhẹ nhàng, rất dễ chịu.
Và khi ăn rau bánh xèo phải kết hợp với bánh tráng.
Mà đặc biệt đây là bánh tráng của đặc sản của địa phương.
Nghe lời giới thiệu của anh thì Đức Minh cảm thấy rất là hấp dẫn và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng.
Anh đang thực hiện các công đoạn chế biến của loại hải sản nào đấy ạ? Dạ.
Cái món này là cái món bào ngư biển mình anh.
Vâng, bào ngư này thì được đánh bắt từ bãi biển Bãi Xép này luôn đúng không anh?
Và bào ngư đây dân ở địa phương này đánh bắt ở ngoài mấy cái đảo của mình này.
Là mới vô hầu cỡ tầm 3 giờ 3 rưỡi.
Vâng, từ cái bào ngư này thì chúng ta sẽ chế biến được những món ăn như thế nào hả anh?
Mình chế biến đơn giản, ví dụ là nướng tại chỗ mỡ hành, hoặc là nướng mọi, hoặc là nấu cháo bào ngư.
Các cái loại hải sản tại quán của nhà mình ấy thì bao gồm những loại nào và có cái nguồn gốc từ đâu hả anh?
Cái nguồn hải sản của dân chài của mình ở khu vực 1 mình là đánh bắt ở khu biển ở mình.
Quen biển ở xung quanh ở biển mình.
Là nhum này người thợ lặn lên bỏ cho mình.
Rồi tôm đây người ta đánh lưới đem vô cũng giao cho mình mua lại, thu mua lại.
Rồi ghẹ đây cũng ngư dân ở làng chài họ đánh gì à.
Rồi tôm hùm đồ cũng nói chung là người ta họ cũng đánh bắt ở cái xung quanh biển của mình hết.
Nói chung ngày nào mình bán hết là ngư dân cứ mua về rồi giao lại cho mình.
Từ những cái loại hải sản này thì chúng ta có thể chế biến được những cái món ăn như thế nào, anh có thể giới thiệu cho Đức Minh được không ạ?
Bào ngư đây thì mình có cái bếp nướng kia. Dạ.
Thì ví dụ khách hồi nãy giờ bây giờ mấy anh khách anh đặt á, mình rửa sạch bỏ lên nướng nướng mọi cho ảnh.
Rồi mực thì khách nhu cầu ví dụ hấp thì mình đem mình hấp.
Rồi muốn nướng thì mình cũng làm sạch rồi đem bỏ lên bếp nướng.
Rồi tôm đây thì hấp.
Hoặc là nướng, nướng mọi.
Rồi ghẹ người ta họ yêu cầu mình hấp hoặc luộc. Dạ.
Nói chung mình cứ làm theo yêu cầu của khách vậy thôi.
theo lời giới thiệu của anh thì đức minh cảm thấy rất là hấp dẫn
Và ngay bây giờ thì Đức Minh cũng muốn được thưởng thức những cái món ăn thơm ngon nhất, độc đáo nhất và hấp dẫn nhất từ những cái hải sản tươi sống tại đây ạ.
Với những món ăn được đánh bắt, sơ chế và chế biến ngay tại vùng biển.
Chắc chắn sẽ mang lại cho du khách một cảm giác thú vị khi thưởng thức.
Quý vị và các bạn thân mến, không chỉ nổi tiếng với những món ẩm thực trứ danh mà đến với thành phố Quy Nhơn.
Quý vị và các bạn còn được trải nghiệm ẩm thực đường phố cũng rất thú vị.
Và bây giờ Đức Minh đang có mặt tại con đường Ngọc Hân Công Chúa.
Con đường được mệnh danh là con đường ốc của thành phố Quy Nhơn.
Và ngay bây giờ hãy ghé thăm một quán ốc để cùng thưởng thức với Đức Minh nhé.
Con chào cô ạ. Cô ơi, cô đang chế biến món ốc gì đấy ạ?
Đây là ốc len xào dừa. Dạ. Vâng. Đây là móng tay xào dừa.
Để chế biến món ốc này thì chúng ta cần phải chuẩn bị những nguyên liệu như thế nào ạ?
Trong quá trình chế biến là mình đổ nước cốt dừa và coi như là mình bỏ sả ớt, dầu, dầu là gia vị.
Là mình xào nó lên. Nguồn gốc từ ở Quy Nhơn.
Hàng ngày người ta vô mình mua rồi mình chế biến.
Bán trong một ngày là hết.
Mình sống trong ngoài biển.
Nhà mình là mình có ghe.
Mình làm mình khi mà mở cái đường này á.
Mình cảm thấy là những món này là nó có một cái sản.
Rất ngon. Là mình quá trình mình làm mà tự bàn tay mình chế biến ra. Mình ăn.
Mình ăn tự nhiên là mình tới chế biến tự nhiên thôi.
Trong quá trình chế biến thì mình làm như thế nào để thực khách ăn một lần và nhớ mãi và sẽ quay lại với gia đình mình ạ?
Mình không pha chế nhiều, mình làm bằng nguyên chất của mình ăn sao là mình làm nó vậy. Chẳng hạn như cái món ốc len xào dừa.
mình làm bằng nguyên chất của mình
Mình bắt lên mình xào gia vị sả, rồi bao nhiêu cái gia vị đó mình xào xong rồi là mình bắt dầu lên là mình xào ốc, mình chế vô, mình cho nước nó ngấm. Vâng. Rồi mình bán ra. Nghe lời.
ví dụ như món ốc len xào dừa
Mình cảm thấy rất là.
chỉ có hai món đây là hai món đặc trưng của mình
Ăn độc đáo nhất của.
Quán nhà mình được không ạ?
sẻ ớt mình làm bằng nguyên liệu tự nhiên

mình không làm gì hết

mình bắt lên mình xào gia vị

mình cho vô
mình cho nước nó nắp
rồi mình đá ra

và ngay bây giờ cháu cũng muốn được thưởng thức những món ăn độc đáo nhất của quán nhà mình được không ạ
Đến với nơi đây thì thực khách sẽ được đáp ứng nhu cầu ẩm thực vô cùng đa dạng.
Và ngay bây giờ hãy cùng khám phá khu phố ẩm thực này với Đức Minh nhé.
Con đường Ngô Văn Sở chưa tới 100 mét.
Nhưng lại có mật độ quán ăn dày đặc.
Trong đó chủ đạo là gần chục quán bán mực rim, cá rim, nem nướng, chả cá mỏng, cuốn ăn với rau răm.
Đây là những món ăn mà bất kỳ du khách nào cũng phải thử khi đến Quy Nhơn.
Hoặc mua về làm quà cho gia đình, bạn bè.
Bên cạnh các quán chè, sinh tố.
Khu phố này còn tập trung khá nhiều quán bán các món bánh truyền thống như bánh căn, bánh xèo.
Được chế biến và thưởng thức ngay tại chỗ.
Ghé lại một quán bánh hay chỉ đơn giản là đi dạo qua khu phố ẩm thực tấp nập này.
Cũng đã đủ đem lại cho du khách một ấn tượng khó phai về mảnh đất Quy Nhơn, Bình Định.